Tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ hỏa hoạn lớn, thiêu trụi hai nhà xưởng sản xuất bao bì in ấn.
Thông tin ban đầu, đám cháy được phát hiện vào khoảng 4 giờ 11 phút tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Atico Việt Nam chuyên về sản xuất khăn lạnh ở phường Hiệp Thành, quận 12.
Ngọn lửa sau đó lan rộng ra công ty chuyên vào bao bì in ấn ở lân cận.
Hai cột khói cháy bốc cuồn cuộn lên cao hàng trăm mét, sức nóng làm mái tôn tường nhà xưởng đổ sập.
Đám cháy diễn biến phức tạp, lực lượng chức năng phải huy động hơn 131 cán bộ.
Chiến sĩ phòng cháy chữa cháy tích cực khống chế ngọn lửa.
Cùng với đó, khẩn trương di dời vật liệu dễ cháy ở kho xăng và kho hóa chất trong công ty ra ngoài để đảm bảo an toàn.
Hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi một diện tích 1.700 m2 của hai công ty.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được lực lượng chức năng điều tra.